Hơn 5.250 bộ kit test nhanh COVID-19 không rõ nguồn gốc vừa bị phát hiện thu giữ tại thôn Bản Mới, xã Hà Hiệu, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 30A 50697 lưu thông theo hướng Nguyên Bình Nà Phặc, lực lượng chức năng phát hiện 7 thùng cát tông có chứa 5.250 bộ kit test nhanh COVID-19.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe là Nguyễn Hữu Duyên, chú tỉnh Bắc Ninh, không xuất trình được hóa đơn giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Được biết số kit test nhanh COVID-19 trên được chở từ tỉnh Cao Bằng về tỉnh Bắc Ninh.